Trước diễn biến phức tạp và khó lường của cơn bão số 6, sáng nay Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với các tỉnh để bàn giải pháp ứng phó với cơn bão.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai yêu cầu các bộ ngành liên quan, các tỉnh Nam Trung Bộ theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, thông tin kịp thời đến người dân.
Tập trung khắc phục hậu quả cơn bão số 5 để sẵn sàng ứng phó với cơn bão số 6. Căn cứ vào tình hình thực tế, ban hành lệnh cấm biển và cho học sinh nghỉ học.
Di rời sơ tán người dân, hướng dẫn an toàn cho tàu thuyền trên biển, bảo đảm an toàn các khu vực nuôi trồng thủy hải sản, sẵn sàng ứng phó với mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất, ngập sâu.
Sẵn sàng để cứu hộ, cứu nạn và có đoàn công tác tới chỉ đạo trực tiếp tại khu vực chịu ảnh hưởng của bão.